Công an tỉnh Bình Phước vừa phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an, Cảnh sát biển, Bộ đội Biên phòng và Cục Hải quan tỉnh Bình Phước.
Triệt phá thành công một đường dây tổ chức vận chuyển trái phép chất ma túy với số lượng lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh.
Tiến hành khám xét chiếc xe ô tô đang di chuyển theo hướng Bình Long về thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan công an phát hiện nhiều gói hàng khác nhau có chứa ma túy tổng hợp các loại, tổng trọng lượng hơn 31 kg.
Tiếp đó, cơ quan công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp tại nhiều địa điểm trên địa bàn thị xã Bình Long.
Có liên quan đến các đối tượng vận chuyển trái phép số ma túy trên.
Kết quả, cơ quan công an đã thu giữ thêm hai khẩu súng, 5 viên đạn cao su cùng hơn 1 kg ma túy đá.
Công an tỉnh Bình Phước cũng đang tạm giữ hình sự 4 đối tượng.
Sau 2 ngày đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án giết người cố ý gây thương tích trong vụ đánh nhau.
Liên quan đến việc tranh chấp đất đai xảy ra trên địa bàn phường 1 thành phố Bạc Liêu.
Chiều nay, Tòa nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã tuyên phạt tổng cộng 25 năm tù đối với 4 bị cáo.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Khưu Hoài Tâm 9 năm tù về tội giết người.
Hai bị cáo Trương Tài Lộc và Nguyễn Thanh Sang nhận mức án tổng cộng 16 năm tù.
Về các tội giết người và cố ý gây thương tích.
Bị cáo Võ Nhất 6 tháng tù treo về tội cố ý gây thương tích.
Đồng thời các bị cáo phải chịu trách nhiệm bồi thường thiệt hại về sức khỏe tinh thần cho bị hại.
Theo quy định của pháp luật.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã vận động đầu thú thành công 7 đối tượng trong nhóm lừa đảo đầu tư trực tuyến.
Chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng của nhiều người.
Đối tượng Nguyễn Hữu Đạt được xác định là kẻ chủ mưu cầm đầu.
Theo thông tin ban đầu, từ đầu năm 2021, Đạt tham gia đầu tư sàn giao dịch nhị phân.
Wolf Broker nhưng thua lỗ, sau đó Đạt làm môi giới để hưởng hoa hồng nhưng thu nhập thấp.
Sau đó đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản của các nhà đầu tư thông qua huy động vốn của khách hàng.
Theo lời khai của Nguyễn Hữu Đạt và đồng bọn thì số tiền mà nhóm này chiếm đoạt được cho đến nay là khoảng 60 tỷ đồng.
Hiện công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt giữ 14 đối tượng và kêu gọi các đối tượng có liên quan ra trình diện.
Đột nhập vào nhà dân trộm cắp tài sản với giá trị gần 18 triệu đồng.
Đối tượng Nguyễn Nhật Tùng, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới khởi tố bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào đêm ngày 21 tháng 6, lợi dụng gia đình chị Tiêu Thị Mỹ Duyên trú tại thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới đã ngủ say.
Tùng cậy cửa đột nhập vào bên trong lấy trộm nhiều tài sản với tổng giá trị gần 18 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Nhật Tùng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình, đồng thời khai nhận thêm.
Trước đó vài ngày, Tùng cũng đã thực hiện chót lọt một vụ đột nhập nhà dân lấy trộm nhiều tài sản có giá trị.
Thưa quý vị, hôm nay, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng cho biết đã bắt đối tượng Lai Thanh Nhã, 29 tuổi.
Trú tại phường 16, quận 11, tp hcm để điều tra làm rõ về hành vi giả mạo chữ ký để lừa đảo chiếm đoạt 72 triệu đồng.
Điều tra ban đầu cho thấy ngày 5 tháng 12 năm 2021, một nam khách hàng có liên hệ với Nhã là nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch Đà Lạt Hoa Mặt Trời.
Để thuê một căn nhà tại khu nghỉ dưỡng Golden Hill, phường 3 Đà Lạt với giá thuê 13 triệu đồng với hình thức đóng 6 tháng.
Cộng với 13 triệu đồng cọc để đảm bảo tài sản trong nhà, nam khách hàng đã làm hợp đồng cho thuê nhà với giám đốc công ty.
Và chuyển số tiền 88 triệu đồng vào tài khoản của công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch Đà Lạt Hoa Mặt Trời.
Ngày 25 tháng 2 năm 2022, khi Nhã không còn là nhân viên của công ty du lịch Đà Lạt Hoa Mặt Trời, do thiếu tiền tiêu xài cá nhân và nợ nần.
Nên Nhã đã nghĩ ra cách liên hệ với khách hàng này, nói chủ căn hộ có dự định bán cho người khác.
Nếu muốn thuê tiếp phải trả tiền thuê thêm 6 tháng tiếp theo với số tiền là 72 triệu đồng.
Nhã đã tự làm biên bản hủy hợp đồng trước và giả mạo chữ ký tự viết tên của giám đốc công ty du lịch Đà Lạt Hoa Mặt Trời.
Và tự làm hợp đồng thuê nhà mới. Sau đó khách hàng đã chuyển số tiền 72 triệu đồng vào tài khoản của Nhã.
Đến ngày 26 tháng 2 năm 2022, nghĩ mình bị Nhã lừa nên nam khách hàng đã liên hệ với Nhã.
Đề nghị chấm dứt hợp đồng và yêu cầu chuyển lại tổng số tiền 114 triệu đồng.
Nhưng Nhã đã dùng số tiền 72 triệu đồng chiếm đoạt được để tiêu xài cho mục đích cá nhân.
Và Nhã đã làm giấy tờ ủy nhiệm chi, giả thông báo giao dịch chuyển khoản của ngân hàng đã được chỉnh sửa.
Gửi lại số tiền 114 triệu đồng nhằm kéo dài thời gian trả nợ.
Hiện Công an thành phố Đà Lạt đã tiếp nhận một số đơn thư tố cáo khác của công dân do bị Nhã lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an huyện Bù Đăng.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi vụ chết người chưa rõ nguyên nhân.
Phát hiện vào sáng sớm ngày hôm nay, ngày 7 tháng 7, tại thôn 5, xã Bình Minh, huyện Bù Đăng.
Vụ việc được phát hiện vào khoảng 6 giờ sáng nay, một người dân ở thôn 5, xã Bình Minh, huyện Bù Đăng.
Khi qua nhà ông Triệu Văn An, 56 tuổi, ở cùng thôn 5, ngay trong nhà ông An phát ra tiếng kêu rên rất lớn.
Khi người này vào nhà thì phát hiện ông An nằm bất động trên nền nhà nên đã đi báo với những người dân sống xung quanh.
Khi mọi người chạy đến xem xét thì phát hiện gần vị trí ông An nằm bất động có một khẩu súng và một con dao.
Phía đầu nạn nhân có một vũng máu chảy ra nên đã báo tin ngay cho cơ quan công an.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng xuống hiện trường tổ chức phong tỏa và bảo vệ nghiêm ngặt hiện trường.
Đồng thời tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và triển khai các biện pháp xác minh điều tra làm rõ vụ chết người.
Phòng Cảnh sát điều tra về tội phạm ma túy Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi mua bán chất ma túy liên tỉnh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp bắt quả tang đối tượng Nguyễn Tiến Dũng.
Sinh năm 1976, ngụ phường 14 quận 3 tp hcm, có hành vi bán trái phép chất ma túy cho hai đối tượng khác tại xã Bình Thành, huyện Lấp Vò.
Tang vật thu giữ gồm 14,393 gram ma túy cùng nhiều tăng vật khác.
Qua làm việc, đối tượng Dũng thừa nhận việc mua bán số ma túy trên mua ở tỉnh An Giang đem qua Đồng Tháp bán.
Lực lượng công an tạm giữ hình sự đối tượng Dũng để tiếp tục điều tra.
Chiều ngày 7 tháng 7, Công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa bắt giữ 4 đối tượng trong băng nhóm chuyên dàn cảnh trộm cắp móc túi.
Tại các bệnh viện trên địa bàn với thủ đoạn liều lĩnh tinh vi.
Thời gian qua trên địa bàn quận 5 nổi lên các vụ việc trộm cắp, rạch túi móc túi, người khám chữa bệnh.
Tại các bệnh viện như Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình, Bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương.
Qua công tác nắm tình hình nhận thấy các đối tượng hoạt động có tính chất chuyên nghiệp, hình thành băng nhóm để gây án.
Công an quận đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự vào cuộc điều tra.
Sau nhiều ngày mật phục đeo bám, trinh sát phát hiện các đối tượng trà trộn vào bệnh viện Chợ Rẫy.
Để chờ thời cơ gây án, khi các đối tượng đang tạo tình huống chen lấn móc túi của một nữ bệnh nhân thì bị bắt quả tang.
Tại cơ quan công an, các đối tượng từng có tiền án tiền sự gồm Võ Thị Mai Thi sinh năm 1974, ngụ quận 4.
Nguyễn Văn Lai sinh năm 1992, quê Ninh Thuận, Trần Văn Chiến sinh năm 1986, quê Cần Thơ.
Và Châu Thị Thủy Sâm, sinh năm 1974 thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội và khai ra hàng loạt vụ trộm cắp.
Với thủ đoạn tương tự trước đây, hiện công an quận 5 đang mở rộng điều tra xử lý các đối tượng theo quy định.
Công an tỉnh Thái Nguyên vừa phá thành công chuyên án bắt giữ một đối tượng chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Tại tổ 11 phường Chùa Hang, thành phố Thái Nguyên, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thái Nguyên đã bắt quả tang Đoàn Huy Hoan.
Trú tại xã Khe Mo, huyện Đồng Hỷ, đang vận chuyển trái phép hai khẩu súng ngắn thuộc vũ khí quân dụng.
Tại cơ quan điều tra, Hoan khai nhận có xưởng cơ khí tại nhà và tự học trên mạng cách chế tạo súng để bán kiếm lời.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hoan, cơ quan điều tra đã thu giữ một số đồ vật thiết bị Hoan sử dụng để chế tạo súng.
Công an tỉnh Nghệ An vừa triệt phá một đường dây buôn bán pháo lậu xuyên Việt, thu giữ 163 khối pháo với tổng trọng lượng gần 2,5 tạ.
Khoảng 11 giờ ngày 1 tháng 7, sau khi nắm được thông tin về một lượng lớn pháo lậu đang được vận chuyển trên tuyến.
Đường tránh thành phố Vinh, đoạn qua địa phận xã Hưng Tây, huyện Hưng Nguyên, công an tỉnh Nghệ An đã tổ chức lực lượng.
Đón lõng yêu cầu dừng và kiểm tra xe khách do Hồ Diên Thư điều khiển.
Qua đó phát hiện 5 thùng các tông có chứa 100 khối pháo loại 49 quả, dán nhãn nước ngoài, tổng trọng lượng gần 1,5 tạ.
Ban đầu Thư tỏ ra ngoan cố quanh co, không chịu thừa nhận hành vi của mình.
Tuy nhiên, qua công tác đấu tranh, đối tượng đã không thể chối cãi trước lý lẽ và bằng chứng thuyết phục của cơ quan công an.
Tiếp tục điều tra mở rộng, lực lượng công an đã thi hành lệnh bắt người, giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Thị Thu Lành.
Trú tại tỉnh Đắk Nông. Khám xét chỗ ở của đối tượng, tiếp tục thu giữ gần một tạ pháo hoa nổ.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình vừa phá thành công chuyên án, bắt hai đối tượng, thu giữ 124,5 kg thuốc nổ cùng nhiều tang vật liên quan khác.
Đây là đường dây vận chuyển, mua bán vật liệu nổ liên quan đến nhiều đối tượng và địa bàn.
Trước đó vào lúc
Giờ ngày 5 tháng 7 tại xã Quảng Đông, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình, lực lượng bộ đội biên phòng phối hợp của phòng an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Bình bắt hai đối tượng là Nguyễn Đình Tuyên.
Sinh năm 1974 và Nguyễn Xuân Lộc, sinh năm 1967, đều trú tại huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh, đang vận chuyển trái phép 120.

Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng, bắt quả tang 12 đối tượng có liên quan, bất ngờ ập vào 7 căn nhà tại huyện Cù Lao Dung và thị trấn Lịch Hội Thượng, huyện Trần Đề.
Công an bắt quả tang 12 đối tượng có hành vi mua bán số lô số đề, tạm giữ số tiền trên 560 triệu đồng, 46 mẫu vật kim loại vàng, 13 điện thoại di động cùng nhiều tang vật có liên quan.
Cơ quan công an xác định Lâm Thị Phấn ở huyện Cù Lao Dung là đối tượng mắt xích quan trọng trong đường dây đánh bạc trên.
Tại tỉnh Gia Lai, một đường dây tổ chức mua bán người trái phép sang Campuchia lao động bất hợp pháp đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai triệt phá.
Các đối tượng liên quan đến đường dây này đã bị khởi tố, bắt tạm giam.
Sau 3 ngày đoàn tụ với người thân, anh Pui Thái, sinh năm 1994, ở làng Klong, xã Ia O, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai, vẫn còn ám ảnh, sợ hãi khi nhớ tới quãng thời gian bị giam cầm, đánh đập tại Campuchia. Là đi làm.

Sinh năm 1990, chú huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An, là người trực tiếp móc nối với số đối tượng ở nước ngoài để đưa những người này vượt biên sang Campuchia làm việc.
Trước sự điều tra truy xét của cơ quan công an, Quyết đã ra đầu thú.